Từ năm 2019 đến năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến điều chỉnh tăng giá nước sinh hoạt theo lộ trình từng năm.
Theo đó, giá nước năm 2019 sẽ tăng 5,66% so với mức giá hiện nay.
Theo đó, giá nước năm 2019 sẽ tăng 5,66% so với mức giá hiện nay, từ 5.300 đồng một mét khối lên 5.600 đồng một mét khối đối với hộ dân cư.
Riêng hộ nghèo và cận nghèo vẫn giữ nguyên 5.300 đồng một mét khối.
Năm 2020, giá nước bán lẻ sẽ tăng lên 6.000 đồng một mét khối đối với hộ dân cư, 5.600 đồng một mét khối đối với hộ nghèo và cận nghèo.
Năm 2021 là 6.300 đồng một mét khối đối với hộ dân cư và 6.000 đồng một mét khối đối với hộ nghèo và cận nghèo.
Năm 2020 là 6.700 đồng một mét khối đối với hộ dân cư và 6.300 đồng một mét khối đối với hộ nghèo và cận nghèo.
giá này trở nên rất nguy hiểm
Chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng và áp dụng cho định mức sử dụng đến 4 mét khối một người một tháng.
Đối với định mức từ 4 đến 6 mét khối một người một tháng và trên 6 mét khối một người một tháng sẽ có mức giá cao hơn.